Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là liên kết với người Việt Nam thường trú tại các nước châu Âu.
Để vận chuyển trái phép ma túy bằng đường hàng không về Việt Nam dưới hình thức trá hình là đóng ma túy vào các hộp sữa châu Âu có nhãn mác.
Thưa quý vị, dịch vụ cho thuê phòng ở, phòng trọ tại các công trình xây dựng nhà ở.
Với khái niệm chung là trung cư mini đã xuất hiện khá phổ biến tại các thành phố lớn.
Với nhu cầu sử dụng của người dân tăng cao, loại hình này ngày càng phát triển.
Có dấu hiệu biến tướng, sai lệch với giấy phép cấp xây dựng.
Nhưng chỉ đến khi xảy ra vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng vừa qua tại một trung cư mini trên địa bàn phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, thì vấn đề kiểm tra kiểm soát loại hình dịch vụ cho thuê nhà ở này mới lại được quan tâm.
Nếu như không được kiểm tra và xử lý kịp thời thì những người đang và sẽ ở tại các khu nhà này vẫn còn phải sống trong lo sợ và vi phạm thì vẫn cứ tiếp diễn.
Tòa nhà xây dựng sai so với giấy phép, nằm sâu trong ngõ nhỏ, mặt đường chỉ đủ cho xe máy và xe đạp di chuyển.
Khi xảy ra cháy, xe cứu nạn không thể vào hiện trường.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại tòa nhà xây dựng trái phép này đã cướp đi 5-6 sinh mạng.
Trong suốt thời gian gần 9 năm qua, dù xây dựng sai phạm quá số tầng so với giấy phép, nhưng bằng cách nào đó nó vẫn tồn tại một cách lạ kỳ.
Từ nhà ở riêng lẻ biến thành nơi thuê trọ, thậm chí là bán với khái niệm là chung cư mini.
Trên thực tế, hiện nay kiểu nhà chung cư mini được xây dựng khá phổ biến tại thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn Hà Nội, nhiều khu nhà trọ, nhiều khu chung cư mini.
Được xây dựng sâu trong ngõ nhỏ, việc đi lại rất là khó khăn và nơi đây thường tập trung đông dân cư.
Khi xảy ra sự cố, việc cứu nạn cứu hộ là gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngay trên mạng xã hội, loại nhà thuê trọ này cũng được quảng cáo rầm rộ, đủ các kiểu phong với các mức giá khác nhau.
Từ phòng nhỏ cho đến các phòng có diện tích lớn hơn.
Những người quảng cáo giới thiệu nêu rõ.
Những khu nhà này có những điều đặc biệt với lối vào siêu nhỏ.
Trên thực tế, để đáp ứng nhu cầu sinh sống của người dân, các ngôi nhà cao tầng được xây dựng lên để phục vụ mục đích cho thuê.
Để tận dụng tối đa diện tích, bố trí được nhiều phòng trọ nhất có thể.
Không ít công trình chung cư.
Mini bành trướng theo bề ngang mà còn xây dựng vượt tầng cho phép.
Sinh sống tại khu nhà cho thuê số 58 B C tại ngõ 117 đường Thái Hà, quận Đống Đa.
Cư dân tại đây cảm thấy lo sợ và bất an sau khi vụ cháy một tòa nhà tương tự mới xảy ra.
Chung cư này còn xây cả trái phép nữa. Bây giờ tầng là chỉ có 6 tầng.
Không thôi mà bây giờ tầng 7.
8, tầng 9 đều là nhà ở. Đấy.
Các anh bây giờ cũng nhân thể có cái nỗi buồn của chung cư bên kia.
Bọn em thực sự là rất là chia buồn, rất là buồn.
Và vì mình cũng trong cùng cảnh như thế.
Rất là lo.
Vì cũng sợ là một ngày nào đó nó cũng lại xảy.
Đến cái chỗ này của bọn em thì bọn em rất là sợ.
Không có phương án lẫn đường thoát hiểm.
Nếu không may bị giặc lửa tấn công.
Thì những người thuê trọ sinh sống trong các công trình trung cư mini.
Được thiết kế giống như lô cốt, hoàn toàn lâm vào tình thế bị động.
Chung cư mini được xuất hiện từ cái việc là nhà ở chuyển đổi công năng.
Sang thành là nhà trọ cho thuê.
Và cái loại hình nhà trọ cho thuê này trước đây lại không nằm trong phạm vi điều chỉnh các văn bản pháp luật.
Các cái chủ đầu tư người ta xây xong người ta cho thuê hoặc là bán.
Thì người ta sẽ không đảm bảo yêu cầu an toàn phòng cháy cháy cho tòa nhà.
Và với mục đích kinh doanh và thu hồi lợi nhuận nhanh nhất.
Thì cái đầu tư cho trang thiết bị kỹ thuật cũng như là cái hệ thống an toàn phòng cháy cháy là thường không đảm bảo.
Và nếu như chúng ta mà không có những cái biện pháp can thiệp và tác động ngay lập tức.
Đối với những loại hình này thì hậu quả trong tương lai cũng có thể xảy ra lớn hơn rất nhiều.
Bộ Xây dựng cho biết loại hình này chưa có tên trong bộ tiêu chuẩn, quy chuẩn nhà chung cư.
Hiện nay không có loại hình chung cư mini tồn tại trên danh nghĩa pháp luật.
Mà đây là một dạng biến tướng.
Tại cuộc họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội mới đây, Chủ tịch Quốc hội đã yêu cầu không được hợp thức hóa chung cư mini.
Điều đó cho thấy giải quyết tình trạng này rất cần có sự vào cuộc của tất cả các ban ngành liên quan.
Trong đó, sự quản lý từ cấp cơ sở là vô cùng quan trọng khi mà nhu cầu về nhà ở của người dân có thu nhập thấp.